Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trang trọng tổ chức lễ trao tặng huân chương quân công.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho các đồng chí có thành tích đột xuất đặc biệt xuất sắc.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành và Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng huân chương quân công hạng nhất cho Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Và trao tặng huân chương quân công hạng 3 cho Trung tá Mai Hoàng, trưởng công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Chúc mừng các đồng chí đã được trao tặng huân chương, danh hiệu cao quý của Đảng, Nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là sự đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với những công lao đóng góp to lớn của lực lượng Công an nhân dân và cá nhân các đồng chí trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và khẳng định đây không chỉ là niềm vinh dự tự hào của các đồng chí được tặng thưởng mà còn là niềm vinh dự tự hào chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Các đồng chí được tặng thưởng huân chương quân công và phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân đều là những cán bộ được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ thực tiễn công tác, có phẩm chất đạo đức, lập trường tư tưởng vững vàng, kiên quyết bảo vệ quan điểm, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước, phong cách làm việc sâu sát, tận tụy.
Trên cương vị của mình, dù bất cứ hoàn cảnh nào, các đồng chí luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy vai trò gương mẫu của người lãnh đạo, chỉ huy, vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc chức trách, nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí được tặng thưởng hôm nay và toàn bộ lực lượng cần tăng cường hơn nữa vai trò lãnh đạo của Đảng, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang và những kết quả thành tựu của lực lượng công an nhân dân, ra sức học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, phối hợp hiệp đồng cùng lực lượng quân đội nhân dân, các cấp ngành và cả hệ thống chính trị gắn bó máu thịt với nhân dân, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.